Việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đại biểu Quốc hội khóa 14 được Ủy ban Thường vụ Quốc hội giới thiệu.
Để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2016-2021 đã nhận được sự đồng lòng và tin tưởng cao của cử tri cả nước.
Trung quanh vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với đồng chí Phan Diễn.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và cử tri trong cả nước.